Liên quan đến tình hình giảm sâu F0 tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh đã lên tiếng về tin vui này. Ông cho biết, dù số ca nhiễm COVID-19 ở Thành phố Hồ Chí Minh giảm sâu sau kỳ nghỉ Tết, vẫn có hai vấn
Đề chính cần phải thực hiện để không xảy ra bùng phát dịch nặng nề khi người lao động tỉnh trở lại làm việc. Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 chính thức khép lại vào ngày 6 tháng 2, tức ngày 6 tháng Giêng âm lịch.
Sau thời gian nhiều tháng chống dịch, người dân tp hcm đã được thoải mái di chuyển du xuân.
Khi địa phương đã có tuần thứ năm liên tiếp được đánh giá là vùng xanh.
Trước đó, theo thông tin mới nhất từ Bộ Y tế, trong ngày 5 tháng 2,
Phố Hồ Chí Minh có 24 ca nhiễm covid mười chín mới.
Số bệnh nhân tử vong trong vòng một ngày chỉ còn 6 trường hợp.
Trong khi số ca nhiễm biến thể Omicron vẫn dừng ở con số 92 F.
Trả lời phỏng vấn về tình hình khả quan này.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Việc số ca nhiễm COVID-19 tại tp hcm gia tăng sau Tết.
Khi người lao động trở lại làm việc là thực tế có thể xảy ra.
Dù vậy, qua việc sử dụng các mô hình đánh giá.
Ông cho rằng các biện pháp 5K và việc tăng cường tiêm chủng mũi 3 của thành phố.
Đã phát huy tác dụng về việc giảm nguy cơ lây lan.
Do đó, bằng quan điểm cá nhân của mình, chuyên gia tin rằng dù số ca mắc có thể.
Tăng nhưng không thể lây theo cấp số nhân và từ đó cũng không có hiện tượng bùng phát dịch.
Phó giáo sư Dũng chỉ nhấn mạnh hai vấn đề mà cơ quan chức năng cần thực hiện.
Thứ nhất, hãy khẳng định với người dân việc nhiễm bệnh trong tình hình hiện tại.
Dù đã tiêm vaccine hoàn toàn là chuyện bình thường.
Vaccine chỉ giúp giảm tỷ lệ nặng và tử vong chứ không thể bảo vệ khỏi nhiễm bệnh.
Khi hiểu rõ việc này, người dân sẽ chủ động khai báo y tế đúng.
và tuân thủ các biện pháp cách ly điều trị theo hướng dẫn.
Thay vì giấu bệnh, gây nguy cơ lây lan.
Thứ hai, vì thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện chủng Omicron và chủng này có khả năng lây lan nhanh hơn nhiều.
So với chủng Delta dù đã được tiêm hai mũi vaccine.
Do đó, địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine mũi 3, mũi bổ sung.
Nhắc lại cho người dân để tăng cường khả năng bảo vệ.
Việc giảm bệnh nhân chuyển nặng để không gây quá tải hệ thống điều trị.
Chuyên gia dự báo nếu các vấn đề trên và những biện pháp 5K tiếp tục được người dân tuân thủ.
Không có sự mất cảnh giác, dịch bệnh sẽ tiếp tục được kiểm soát.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng nhấn mạnh nếu người dân không tuân thủ 5K.
Không ý thức đeo khẩu trang khi ra đường và không khai báo y tế.
Thì không vaccine nào bảo vệ nổi với chủng mới.
Như vậy, việc thành phố Hồ Chí Minh giảm số F là một kết quả đáng mừng.
Sau nhiều tháng cả thành phố gồng mình chống chọi với dịch bệnh.
Song đây không phải tín hiệu dịch bệnh đã được đẩy lùi hoàn toàn.
Chúng ta vẫn cần cẩn trọng, tuân thủ tuyệt đối 5K để kéo dài thêm tình hình khả quan này.